Đánh bạc. Đối tượng Lê Thị Nhiệm, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại 1/303 Lê Lợi, phường Lê Lợi, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng, cao 1m60 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đuôi mắt phải. Đối tượng Lương Ngọc Anh, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại 12/97 Nguyễn Công Hòa, phường Lam Sơn, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng, cao 1m73 và có nốt ruồi cách lông mày trái 1 cm.
Và đối tượng Đặng Ngọc Hùng, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại 4B trên 265, khu T2, phường Thành Tô, quận Hải An, thành phố Hải Phòng, cao 1m63 và có sẹo chấm cách 0,2 cm dưới đuôi mắt phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.